Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi văn phòng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố, phòng cảnh sát kinh tế công an 21 quận huyện.
Và Công an tp Thủ Đức về việc phối hợp ra soát, xử lý những cá nhân, tổ chức.
Kêu gọi từ thiện nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm nhận được công văn số.
2744 ngày 16 tháng 9 của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đề nghị rà soát.
Đánh giá tình hình hoạt động kêu gọi từ thiện có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản trên địa bàn.
Theo yêu cầu của phòng cảnh sát hình sự, các đơn vị và công an các quận quyện.
Và thành phố Thủ Đức phối hợp thực hiện hai vấn đề gồm.
Thứ nhất, ra soát đánh giá tình hình các cá nhân tổ chức hoạt động từ thiện tự phát.
Kêu gọi từ thiện trên địa bàn từ năm 2020 đến nay.
Có những thống kê cụ thể gồm tên cá nhân, tổ chức, quy mô, cơ cấu tổ chức.
Mục tiêu hoạt động, cơ sở pháp lý.
Thứ hai, kết quả công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm.
Và kiến nghị khởi tố đối với các cá nhân tổ chức hoạt động tự phát.
Kêu gọi từ thiện để chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, mạng xã hội xôn xao việc làm từ thiện thiếu minh bạch của một số cá nhân, hội nhóm.
Dư luận cũng đặt nghi vấn việc thiếu minh bạch về hoạt động quyên góp từ thiện.
Của một số nghệ sĩ, người nổi tiếng trong đợt kêu gọi quyên góp từ thiện.
Ủng hộ người dân miền Trung trong trận lũ lụt lịch sử năm hai nghìn.
Công an tp hcm đã tiếp nhận một số đơn tố cáo và đang tiến hành xác minh.